Nằm trong chuỗi các hoạt động của năm du lịch quốc gia với chủ đề Lào Cai Tây Bắc.
Tại thành phố Lào Cai, Tổng cục Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã khai mạc Liên hoan ẩm thực Tây Bắc 2000.
Đây là sự kiện văn hóa nhằm tôn vinh giá trị ẩm thực, quảng bá du lịch của tỉnh Lào Cai và các tỉnh Tây Bắc đến với du khách trong nước và quốc tế.
Liên hoan ẩm thực Tây Bắc 2017 có sự tham gia của 11 tỉnh thành phố với 55 gian hàng gồm Hà Nội, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Hòa Bình, Yên Bái, Thái Nguyên, Ninh Bình, Bắc Giang, Ninh Thuận và Thừa Thiên Huế.
Trong tổng số 55 gian hàng tại liên hoan, có 22 gian giới thiệu các sản phẩm ẩm thực tiêu biểu của các tỉnh, trưng bày các sản phẩm nông nghiệp, cây trồng, vật nuôi của địa phương.
Qua đó góp phần quảng bá văn hóa ẩm thực của người dân các tỉnh, thành phố miền núi phía Bắc nói riêng và trên khắp miền đất nước nói chung.
Đây cũng là dịp để du khách tìm kiếm những món ăn dân dã mang đậm nét văn hóa đặc trưng của các vùng miền, tạo cơ hội để giao lưu học hỏi giữa các đơn vị kinh doanh.
Đồng thời thúc đẩy phát triển kinh tế thông qua nền công nghiệp ẩm thực, đẩy mạnh thương hiệu du lịch ẩm thực ở Việt Nam.